Bắt đầu từ ngày hôm nay, ngày 5 tháng 12, sẽ có một loạt thay đổi trong cách tính thuế thu nhập doanh nghiệp tạm nộp.
Thuế giá trị gia tăng với tổ chức cá nhân hợp tác kinh doanh vận tải.
Theo Nghị định 126/2020, ngân hàng phải cung cấp thông tin tài khoản khách hàng theo đề nghị của cơ quan thuế.
Năm trường hợp không phải nộp hồ sơ khai thuế gồm người chỉ có hoạt động kinh doanh.
Thuộc đối tượng không chịu thuế theo quy định của pháp luật, cá nhân có thu nhập được miễn thuế.
Theo quy định của pháp luật về thuế thu nhập cá nhân và quy định tại điểm b khoản 2 điều 79 Luật quản lý thuế.
Cá nhân nhận thừa kế, quà tặng là bất động sản, chuyển nhượng bất động sản.
Doanh nghiệp chế xuất chỉ có hoạt động xuất khẩu không phải nộp hồ sơ khai thuế giá trị gia tăng.
Người nộp thuế tạm ngừng hoạt động kinh doanh theo quy định tại điều 4 Nghị định 126/2020.
Người nộp hồ sơ chấm dứt hiệu lực mã số thuế, trừ trường hợp chấm dứt hoạt động, chấm dứt hợp đồng.
Tổ chức lại doanh nghiệp theo quy định của khoản 4 điều 44 Luật Quản lý thuế.
Ngoài ra, các trường hợp không phải cá nhân cư trú có thu nhập từ tiền lương.
Tiền công không phải khai quyết toán thuế thu nhập cá nhân.